Tại cuộc họp, các đại biểu đã nghe báo cáo tóm tắt do thư ký tổ công tác trình bày.
Tiếp đó, đại diện các bộ ngành cũng báo cáo các phần việc, nhiệm vụ đơn vị được giao.
Phát biểu kết luận buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các bộ ngành khẩn trương có văn bản.
Hướng dẫn 61 khó khăn vướng mắc và 19 kiến nghị đề xuất của thành phố Hà Nội, hoàn thành xong trước ngày 31 tháng 3.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị thành viên tổ công tác thuộc Bộ Tư pháp tiếp tục đôn đốc 13 bộ ngành còn lại.
Khẩn trương báo cáo kết quả rà soát, đề xuất các văn bản quy phạm pháp luật cần sửa đổi bổ sung.
Để chuyển đổi quy trình, phương thức thực hiện thủ tục hành chính, dịch vụ công từ trực tiếp sang môi trường điện tử.
Đôn đốc 17 bộ ngành ra soát, bổ sung, sửa đổi các văn bản quy phạm pháp luật liên quan đến đề án 06.
Đưa vào chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2023, hoàn thành việc rà soát trước ngày 31 tháng 3.
Bộ Tư pháp chủ trì phối hợp với Bộ Công an, Văn phòng Chính phủ tổng hợp đề xuất sửa đổi.
Để có căn cứ pháp lý triển khai các nhiệm vụ của đề án 06. Các đồng chí thành viên tổ công tác đã sửa đổi 48 thông tư, các cái quyết định, văn bản pháp luật thuộc thẩm quyền có quy định về việc nộp xuất trình sổ hộ khẩu, sổ tạm trú giấy, rồi xác nhận thông tin tại nơi cư trú thuộc trách nhiệm của đơn vị mình, công bố công khai các thủ tục hành chính có liên quan đến việc nộp xuất trình sổ hộ khẩu, sổ tạm trú, giấy xác nhận thông tin tại nơi cư trú làm cơ sở cho các địa phương công.
Đối với hai thủ tục hành chính liên thông, đăng ký khai sinh, đăng ký thường trú.
Cấp thẻ bảo hiểm y tế cho trẻ dưới 6 tuổi và đăng ký khai tử, xóa đăng ký thường trú, trợ cấp mai táng phí.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị thành viên tổ công tác thuộc Văn phòng Chính phủ sớm ban hành quy trình.
Hoàn thiện báo cáo đánh giá kết quả triển khai thử nghiệm, làm cơ sở để sơ kết đánh giá kết quả.
Trước khi triển khai nhân rộng trên toàn quốc.

Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an cùng lãnh đạo một số cục nghiệp vụ Bộ Công an.
Làm việc tại Công an tỉnh Gia Lai.
Trong những tháng đầu năm 2023, Công an tỉnh Gia Lai đã kịp thời đấu tranh ngăn chặn mọi âm mưu, hoạt động chống phá.
Của các thế lực thù địch phản động, bảo đảm tốt tình hình an ninh trật tự, các hoạt động chính trị, kinh tế, văn hóa, xã hội.
Tại địa phương. Phát biểu kết luận buổi làm việc, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ ghi nhận, biểu dương, đánh giá cao những kết quả đạt được.
Của Công an tỉnh Gia Lai. Nhấn mạnh công tác trọng tâm trong thời gian tới, đồng chí Thứ trưởng yêu cầu Công an tỉnh Gia Lai.
Tiếp tục làm tốt công tác tham mưu, lãnh đạo, triển khai tốt hơn nữa các mặt công tác công an trong thời gian tới.
Tiếp tục lãnh đạo, chủ động triển khai các biện pháp công tác, tập trung lực lượng bám nắm địa bàn, không để phát sinh thành điểm nóng.
Về an ninh trật tự tại cơ sở, nâng cao hiệu quả công tác tuyên truyền, vận động quần chúng, củng cố phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Cùng ngày, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã đến thăm làm việc tại Công an xã Trà Đa, thành phố Pleiku.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đề nghị lãnh đạo cấp ủy chính quyền địa phương tiếp tục quan tâm, thực hiện đầy đủ chế độ chính sách.
Đối với lực lượng công an xã bán chuyên trách để lực lượng này yên tâm gắn bó, hỗ trợ đắc lực cho lực lượng công an chính quy.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Thưa quý vị, việc bố trí tăng cường lực lượng công an chính quy xuống xã, đặc biệt là tại địa bàn xã đảo.
Là một yêu cầu mang tính tất yếu và khách quan, khắc phục những hạn chế, nâng cao chất lượng của lực lượng công an xã.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội tại địa bàn cơ sở, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Từ ngày có công an chính quy về xã, tình hình an ninh trật tự nơi đất đảo đã có những chuyển biến rõ nét.
Ghi nhận của nhóm phóng viên tại huyện đảo Cát Hải, thành phố Hải Phòng.
Thực hiện đề án 06 của Bộ Công an, Công an xã Trân Châu, huyện Cát Hải đang nỗ lực kết hợp cấp tài khoản định danh điện tử.
Cho 100% công dân trên địa bàn.
Nhiều người dân tại xã đảo sau khi được tuyên truyền đã rất hào hứng với công tác này và nhận rõ được ý nghĩa.
Khi tích hợp tài khoản định danh vào căn cước công dân gắn chip.
Hôm nay là em được là các bác, các đồng chí công an là mời lên đây để.
Làm nghĩa là thay đổi lại cái thẻ căn cước.
Thì hôm nay em lên đây là trước kia là mọi người dùng cái chứng minh nhân dân và tất cả các giấy tờ đi đâu nó cũng rất là rườm rà.
Nhưng mà từ cái đợt mà bắt đầu là thay đổi lại cái thẻ căn cước cho công dân này thì em cảm thấy rất là tiện lợi.
Bởi vì đi đâu là có khi là mình cũng chẳng cần phải mang giấy tờ gì cả mà mình chỉ cần là một cái thẻ căn cước là có thể là mình sẽ làm được tất cả các thủ tục.
Địa bàn xã Phù Long là địa bàn xã đảo, 3/4 diện tích địa bàn là biển.
Lực lượng công an xã Phủ Long đã thường xuyên xuống địa bàn, nắm bắt tâm tư, nguyện vọng của nhân dân về công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Bên cạnh đó, lực lượng công an xã cũng đã đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc để bà con biết và cung cấp cho lực lượng công an những thông tin hữu ích. Bên cạnh đó, lực lượng công an xã cũng đã đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc để bà con biết và cung cấp cho lực lượng công an những thông tin hữu ích. Địa bàn xã Phù Long thì là địa bàn là ngay cửa ngõ đảo du lịch vào.

Và bên cạnh đó, một số các quy định trên thực tế nó cũng chưa phù hợp với lại tổ chức bộ máy của lực lượng công an nhân dân hiện nay.
Nên là cũng cần phải có một số cái sửa đổi bổ sung để đáp ứng yêu cầu của tình hình mới trong công tác quản lý nhà nước cũng như đấu tranh phòng chống tội phạm.
Bộ Công an đã có sự chuẩn bị kỹ lưỡng hồ sơ xây dựng dự án luật.
Trên cơ sở tổ chức khảo sát lấy ý kiến của công an đơn vị địa phương, ý kiến tham gia của các bộ ngành, chuyên gia, nhà khoa học.
Thống nhất về nội dung xây dựng dự án luật, tổng kết thi hành luật Công an nhân dân và có đánh giá tác động.
Trên nguyên tắc đảm bảo luật có sự đồng bộ, thống nhất, có tuổi thọ lâu dài và nhất là không chồng chéo giữa các luật và các văn bản quy phạm pháp luật khác.
Nghiên cứu hồ sơ thì Bộ Tư pháp cho đến thời điểm này thì Bộ Tư pháp cũng thấy rằng Bộ Công an đã tiếp thu và giải trình đầy đủ các ý kiến thẩm định của Bộ Tư pháp.
Và đến cái hồ sơ tập trung vào cái tờ trình và báo cáo đánh giá tác động để làm sao có đủ các cái cơ.
Sở pháp lý, cơ sở thực tiễn, cái lập luận chắc chắn cho các cái đề nghị sửa đổi bổ sung của mình.
Thường trực Ủy ban Quốc phòng An ninh thì thống nhất cái việc ban hành luật này là cần thiết.
Thể chế các cái quan điểm nghị quyết của Đảng về xây dựng lực lượng công an cách mạng chính quy tinh nhuệ hiện đại.
Nghị quyết Đại hội 13, nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Như vậy, về cơ sở chính trị pháp lý.
Là đầy đủ.
Và vì chúng ta đã có tổng kết cái luật công an nhân dân rồi thì đưa cái đánh giá.
Những cái đánh giá gọi là cái lõi của cái phần đánh giá.
Cái bất cập ấy.
Để chúng ta minh chứng cho các cái cơ sở thực tiễn.
Có tính thuyết phục.
Thực tiễn thay đổi, đường lối thay đổi.
Rõ ràng, yêu cầu phải sửa đổi luật Công an Nhân dân là cần thiết.
Một số cái nội dung.
số cái đồ dùng
Thưa quý vị, dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật Công an nhân dân.
Là dự án luật quan trọng tạo không gian pháp lý trực tiếp.
Quyết định để Bộ Công an và lực lượng Công an Nhân dân.
Thực hiện các quan điểm và chủ trương của Đảng.
Về xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Đồng thời thể hiện sự quan tâm của Đảng, Quốc hội và Chính phủ.
Đến chế độ chính sách của lực lượng.
Vâng, trong đó thì các nội dung đưa vào dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật Công an Nhân dân.
Đến thời điểm này đã chín muồi.
Dự thảo luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Công an Nhân dân gồm hai điều.
Điều 1 quy định về việc sửa đổi bổ sung một số quy định của Luật Công an Nhân dân hiện hành.
Điều 2 là hiệu lực thi hành.
Trong đó, việc nâng hạn tuổi phục vụ cao nhất của sĩ quan, hạ sĩ quan, công nhân công an.
Nhận được nhiều sự đồng tình ủng hộ.
Bởi đây là quy định phù hợp với lộ trình về tăng tuổi nghỉ hưu của Bộ luật Lao động.
Theo đó, công nhân công an là nam tăng 2 tuổi, nữ tăng 5 tuổi.
Hạ sĩ quan tăng 2 tuổi.
Các trường hợp giáo sư, phó giáo sư, chuyên gia được kéo dài trên 62 đối với nam và trên 60 đối với nữ. Hạn tuổi đấy thì công nhân thì đúng rồi, nhân thì đúng luật rồi đúng không? Hạ sĩ quan thì đúng rồi. Thật ra các đồng chí ghi hạ sĩ quan của công an đây tôi nghĩ nó cũng như quân nhân chuyên nghiệp bên quân đội rồi đúng không? Có tương thích như vậy đấy. Thế còn đối với giáo sư, phó giáo sư, tiến sĩ thì nhất định.
Có những đồng chí kéo dài hơn 62, thậm chí có những tổng công trình sư, những chuyên gia đầu ngành.
Người ta còn kéo dài tới 10 năm.
Cái này thôi, cái này cứ thống nhất với tờ trình của chính phủ thôi.
Việc sửa đổi quy định về cấp bậc hàm cao nhất đối với một số chức vụ.
Chức danh của sĩ quan công an nhân dân cũng có nhiều điểm mới.
Cụ thể, sửa đổi quy định trung đoàn trưởng trong Công an Nhân dân và trưởng Công an thành phố trực thuộc Trung ương.
Có cấp bậc hàm cao nhất là đại tá.
Điều này được nhiều ý kiến đánh giá là phù hợp trên cơ sở xác định tính đặc thù.
Cũng như đảm bảo việc thực hiện chức năng quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Liên quan đến cái chỗ mà trưởng công an thành phố trực thuộc thành phố trực thuộc trung ương.
Thì tôi thấy là cái này bổ sung là hợp lý.
Vì thực ra là trong cái hiến pháp điều 110 thì có nêu là các đơn vị tương đương.
Thế còn đối với lại thành phố Thủ Đức.
Thì cũng nói là thật ra nó là tương đương với quận.
Nhưng mà bởi vì trong luật của mình là đóng cứng là công an quận của thành phố Hồ Chí Minh và thành phố Hà Nội.
Đấy, cho nên ở đây thì thôi.
Sắp tới thì cũng có thể là có thêm thành phố trực thuộc.
Thành phố nữa, ví dụ ở Đông Anh.
Theo cái quy hoạch và cũng như là cái hướng phấn đấu.
Năm 2030 cũng là thành phố trực thuộc thành phố Hà Nội.
Thì cứ bổ sung cái này cho nó rõ ràng minh bạch.
luật công an nhân dân hai nghìn mười tám chỉ mới quy định cụ thể tiêu chí tiêu chuẩn
Mới quy định cụ thể tiêu chí, tiêu chuẩn với những.
Trường hợp từ cấp hàm đại tá trở xuống.
Vì vậy, luật sửa đổi lần này cũng bổ sung những quy định về thăng cấp bậc hàm cấp tướng trước thời hạn.
Đối với sĩ quan công an nhân dân có thành tích đặc biệt xuất sắc đạt được trong chiến đấu và công tác.
Trước đó, Ban Cán sự Đảng Chính phủ cũng đã ban hành quy định về việc thăng cấp bậc hàm cấp tướng trước thời hạn.
Tuy nhiên, đây không phải là văn bản quy phạm pháp luật.
Nên việc luật hóa quy định này là cần thiết.
Cái khoản 1 điều 23 mà thăng quân hàm đấy.
Thì nó cũng rõ rồi.
Cáo các đồng chí nó cũng không có gì nó.
Nó thăng công hàm đại tá lên thiếu tướng ấy.
Khoản 4 điều 22 đấy.
Ít nhất 3 năm công tác.
Trường hợp không đủ 3 năm thì do Chủ tịch nước quyết định.
Cái này nó cũng kế thừa cái cũ mà.
Mình chưa có luật hóa, bây giờ mình luật hóa nó đi thôi.
Việc sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Công an Nhân dân.
Sẽ góp phần đảm bảo an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Hiện dự án luật này đã được đưa vào chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2023.
Và trình Quốc hội thảo luận, cho ý kiến xem xét, thông qua.
Theo quy trình một kỳ họp tại kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15.
Dự kiến tổ chức vào tháng